Tỉnh Bắc Ninh hiện có 120 làng nghề, trong đó có trên 60 làng nghề truyền thống.
Do tính chất tự phát của các làng nghề và chủ yếu là làng nghề thủ công, sử dụng những nguyên liệu sản phẩm dễ cháy.
Điều này gây tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất cao.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Ninh.
Gia đình anh Vũ Cao Giang, thôn Đạo Tú, xã Song Hồ, huyện Thuận Thành.
Kinh doanh các mặt hàng vàng mã hàng chục năm nay.
Các mặt hàng với đầy đủ các chủng loại, mẫu mã được làm bằng chất liệu giấy.
Trước đây, do chưa ý thức được tác hại của cháy nổ nên người dân chưa có ý thức trong việc phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, những năm trở lại đây, do nhận thức của người dân được nâng lên.
Ý thức được bảo vệ tài sản nên người dân chú trọng trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhà chúng tôi là 1 đến 2 tầng, nhưng tất cả các tầng đều có lối thoát.
Cửa trước cửa sau đều có lối thoát.
Đấy là một cái thiết kế cơ bản.
Thiết kế thứ hai nữa là trong các gian hàng đều có cái lối đi, tức là lối thoát.
Từ cái ngách nhỏ, ngách lớn chúng tôi đều bố trí những cái lối thoát.
Làng nghề sản xuất vàng mã xã Song Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Với tổng số 900 hộ sản xuất kinh doanh vàng mã.
Với đặc thù nguyên liệu sản xuất từ giấy nên nguy cơ cháy nổ rất cao.
Điển hình là vụ cháy nhà làm vàng mã tại xã Đại Đồng Thành, huyện Thuận Thành khiến 3 người tử vong.
Đám cháy đã được xác định bắt nguồn.
Từ kho chứa giấy. Đây là hồi chuông cảnh báo, thức tỉnh nhân dân tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Thứ nhất là chúng tôi sẽ tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nhân dân tham gia công tác phòng cháy cháy.
Nhất là phải nâng cao nhận thức cho những người đứng đầu các chủ cơ sở, hộ gia đình.
Để họ nhận thức đúng về công tác phòng cháy cháy đối với cái cơ sở của mình.
Thứ hai là phối hợp chặt chẽ với ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ của các xã tăng cường công tác tuyên truyền huấn luyện.
Với thực trạng như hiện nay, để làng nghề phát triển bền vững, hạn chế thấp nhất các sự cố cháy nổ xảy ra.
Trước hết, địa phương cần làm tốt công tác quy hoạch, song song với việc đẩy mạnh tuyên truyền.
Hướng dẫn, tập huấn nâng cao ý thức chấp hành các quy định phòng chống cháy nổ cho các gia đình.
Doanh nghiệp làng nghề, đồng thời huy động sự vào cuộc của các cấp, ngành, đoàn thể.
Trong việc tuyên truyền, giám sát và kiểm tra các hộ sản xuất, kinh doanh để kịp thời xử lý những trường hợp vi phạm.